các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Điều chỉnh tiền lương phải gắn với tinh giảm biên chế để tăng hiệu quả công việc. Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc tiếp tục mở rộng điều tra vụ bê bối chính trị liên quan tới các cáo buộc nhận hối lộ của các chính trị gia dưới thời cựu Tổng thống Park Geun-hye.

Với truyền thống hơn 40 năm xây dựng và phát triển, các thế hệ cán bộ, giáo viên và học sinh trường Văn hóa 1 luôn ra sức thi đua xây dựng nhà trường vững mạnh về mọi mặt, thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ.
Dù khó khăn đến đâu cũng phải thi đua dạy tốt học tốt, đội ngũ giáo viên của nhà trường phải được đào tạo bài bản, 100% có trình độ đại học trở lên, có phẩm chất đạo đức trong sáng, tâm huyết với nghề, giỏi về nghiệp vụ, đáp ứng yêu cầu đổi mới giáo dục đào tạo.
Trong thời gian tới, trường Văn hóa 1 sẽ tiếp tục phát huy khối đoàn kết vững mạnh, toàn diện, các thầy giáo cô giáo luôn tận tâm tận lực là tấm gương sáng để học sinh học tập và noi theo, từ đó góp phần hoàn thành nhiệm vụ chính trị của nhà trường.
Ngày Nhà giáo Việt Nam đã đi qua, thế nhưng dư âm về kỷ niệm tuổi học trò, về trường lớp và các thầy cô vẫn còn vẹn nguyên cho đến ngày hôm nay.
Để tôn vinh thể hiện tình cảm tri ân tới những người đã dành trọn tâm sức cho sự nghiệp chồng người cao cả.
Lớp lớp học trò đã dành biết bao bông hoa, bao lời chúc tốt đẹp để trao gửi về thầy cô giáo.
Còn tại những ngôi trường dành cho trẻ khuyết tật, những giáo viên ở đây cũng đón nhận ngày lễ của mình rất riêng với những món quà tinh thần hết sức đặc biệt từ các học trò thân yêu của mình.
Chúng tôi có mặt tại Trung tâm nuôi dạy trẻ khuyết tật Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, đúng vào ngày lễ Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Đây là ngôi trường dành cho hơn 100 trẻ khuyết tật với 38.
Giáo viên. Lớp can thiệp sớm dành cho trẻ dưới 6 tuổi có 16 em với đa dạng dị tật như tự kỷ, bại não, khuyết tật trí tuệ. Cũng như các giáo viên khác trong trường.
Hôm nay, cô giáo Nguyễn Thị Quỳnh vẫn giản dị trong bộ đồng phục thường ngày, hướng dẫn trẻ vui chơi khi được hỏi về món quà nhận được trong ngày lễ Nhà giáo Việt Nam.
Cô Quỳnh rạng rỡ chia sẻ.
Trước ngày 20 tháng 1 là mình nghỉ một tuần kìa.
Thì ngày đầu tiên đến lớp là.
Chỉ cần mấy cô cảm thấy hạnh phúc nhất là trẻ nó lâu ngày không gặp cô và hắn chạy đến hắn ôm cô là những cái đó là mình cảm thấy rất là hạnh phúc rồi.
Tình yêu mến, gắn bó và sự trưởng thành của các em chính là món quà lớn nhất với những giáo viên tại ngôi trường đặc biệt này.
Và có lẽ hơn bất kỳ cô giáo, thầy giáo nào, những giáo viên ở đây cảm nhận rõ niềm vui hạnh phúc khi được nghe lời chúc mừng của các em học sinh.
Con chúc thầy cô.
Mạnh khỏe, có sức để dạy chúng con.
Hình như là được học từ trước rồi, đó là nhân ngày 20 tháng 11.
Chúc các cô giáo vui, hạnh phúc.
Thế là tụi em cũng thấy vui mừng lắm rồi, không cần cái gì hoa quà hay lễ gì hết, giống như các trường bình thường khác.
Những món quà tinh thần của những học trò với các giáo viên ở trung tâm.
Ngày lễ như vậy đã là.
Quá hạnh phúc.
Không câu nệ vật chất hay một lễ kỷ niệm trang trọng.
Đến trọn vẹn thời gian trong ngày lễ của mình, các thầy cô giáo cũng dành cho các em học sinh.
Bởi các em tại trung tâm lúc nào cũng cần giáo viên bên cạnh.
Các cô không có tổ chức chơi hay là tiệc được.
Bởi vì nếu như các cô muốn chơi thì trẻ cũng phải cùng tham gia.
Thì mới có những cái buổi chơi vui chơi được.
Rồi các cô không thể mặc áo dài được.
Bởi vì các cô phải.
Một số cô cũng phải ẵm hay là bế hay là dìu các em từng bước.
Có khi phải chạy theo mấy cô, mấy cháu để mà kịp bảo vệ mấy em.
Nhưng mà cũng rất may là những cô làm việc ở đây, mấy cô đều có cái tâm huyết và cảm thấy rất là yêu nghề.
Không cảm thấy khó khăn, vất vả hay thiệt thòi.
Các cô giáo tại ngôi trường đặc biệt.
Này, hạnh phúc với công việc của mình.
Với cô giáo Nguyễn Thị Quỳnh, nếu cho cô một lựa chọn khác, cô vẫn chọn gắn bó với những học sinh khuyết tật tại trung tâm.
Ở đây thì em làm nó hàng ngày rồi.
Bây giờ nói chung là nếu mà em chuyển đi chỗ khác hoặc là làm không phải công việc này thì em cũng chắc thể là cũng cũng khó có thể làm việc được. Vì đối với em là công việc này là một công việc em rất là yêu thích. Bản tin tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác liên quan đến vụ việc 4 trẻ sơ sinh tử vong tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh. Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh Tô Thị Mai Hoa cho

Chức năng và chuyên môn của tỉnh Bắc Ninh đã vào cuộc và xác định nguyên nhân ban đầu là do sốc nhiễm khuẩn trên trẻ đẻ non, yếu suy hô hấp. Lãnh đạo tỉnh.
Bắc Ninh yêu cầu trong quá trình điều tra, xem xét nếu có dấu hiệu vi phạm.
Các cơ quan chức năng sẽ khởi tố.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế Bắc Ninh khẩn trương làm rõ thông tin báo chí phản ánh và nghiêm túc xử lý các sai phạm đối với các cán bộ liên quan theo đúng quy định hiện hành.
Bộ Y tế yêu cầu trong khi chờ kết luận của Hội đồng chuyên môn, Sở Y tế Bắc Ninh gửi báo cáo nhanh về quá trình theo dõi, diễn biến và quy trình chăm sóc xử trí trẻ sơ sinh của bệnh viện về Bộ Y tế trong ngày mai, ngày 22 tháng 11 năm 2000.
Tiếp tục với thông tin khác.
Theo nghị quyết vừa được thông qua, Quốc hội giao chính phủ thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1.300.000 đồng một tháng lên 1.390.000 đồng một tháng bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Tăng lương là tin vui nhất của những người làm công ăn lương, thế nhưng để mức lương thực sự được trả xứng đáng và có hiệu quả, chúng ta cần phải đẩy mạnh quyết tâm tinh giản bộ máy, tăng hiệu quả công việc.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Làm trưởng phòng tư vấn giới thiệu việc làm tại Trung tâm Giới thiệu Việc làm Hà Nội, nhưng hệ số lương 3,66 cộng hệ số phụ cấp và các loại bảo hiểm thì mức lương của anh Vũ Đức Thắng cũng mới chỉ 4.800.000 đồng.
Với mức lương như thế này, anh Thắng cũng phải chi tiêu rất tiết kiệm bởi còn nuôi hai con nhỏ và chi phí gia đình.
Trước thông tin được tăng lương, anh và nhiều người lao động cũng khá phấn khởi, tuy nhiên cũng mang theo nhiều lo lắng. Hầu hết người lao động.
Nghe đến việc được tăng lương là thích lắm.
Nhưng mà về cái tăng lương thì chúng tôi chắc chắn là chúng tôi thêm cái thu nhập thì chúng tôi rất là mừng rồi.
Nhưng mà ngược lại thì khi mà nhận được tin đó thì chúng tôi cũng chuẩn bị cái tâm lý đó là sau đó là một loạt các cái khoản chi phải chi của chúng tôi sẽ cũng sẽ tăng theo.
Mà thông thường các cái khoản chi sẽ tăng nhiều hơn so với cái lương mà chúng tôi được tăng.
Vì vậy thì rất là mong là chính phủ thì có cái quan tâm hơn nữa để làm sao mà nó giảm cái lạm phát.
Cái giá tiêu dùng nó được bình ổn.
Thì có thể là cái việc tăng lương cho người lao động thì nó thực sự mang lại cái hiệu quả.
Đồng lương cơ bản một tháng, số tiền lương tăng cho mỗi người có thể là nhỏ.
Nhưng đó là một sự cố gắng vô cùng lớn của chính phủ khi phải trả lương cho một bộ máy cán bộ công chức rất hùng hậu, cồng kềnh.
Phải tiến hành một cuộc cải cách công chức công vụ một cách thực sự theo cái tinh thần của định lại cái vị trí công chức.
Mà nếu không làm việc này thì chúng ta có một cái khoảng trống.
Về quyền lực, khoảng trống về thực hiện cái chức trách của người công chức.
Ai cũng hiểu, với bộ máy hiện nay, không ngân sách nào có thể gánh nổi.
Bởi vì trong bộ máy có tới trên 30% cán bộ công chức sáng cắp ô đi, tối cắp ô về.
Nhưng hàng tháng vẫn lĩnh lương.
Nhiều người mong rằng công cuộc tinh giản biên chế, tinh gọn bộ máy, sớm loại bỏ những công chức, viên chức yếu kém như vậy ra khỏi bộ máy để lấy tiền đó trả lương cho những người làm việc thực sự.
Hiệu quả về chất lượng công việc thì anh được nâng cao lên, anh làm tốt lên thì anh mới được tăng lương.
Đấy là cái quy luật bất biến, quy luật thị trường rồi.
Nhưng mà thực tế thì nếu ở đây thì mình thấy là có còn nhiều cái các cái gọi là đơn vị hành chính sự nghiệp ấy là có tình trạng là hiện tình trạng là vấn đề là sáng cắp vô đi, chiều cắp vô về và vẫn được tăng lương.
Đã đến lúc nếu muốn đất nước phát triển, chúng ta phải tạo áp lực công việc, đánh giá lao động và trả lương theo đúng.
Vị trí việc làm và năng lực của cán bộ.
Tiền lương chỉ có giá trị thúc đẩy năng suất, hiệu quả công việc khi nó được trả xứng đáng cho người lao động.
Còn như hiện nay, chỉ cần làm tròn vai là được lĩnh lương thì sẽ không có động lực cho bất kỳ ai phấn đấu, không tạo ra tăng trưởng và tình trạng sáng cắp ô đi, chiều cắp ô về chắc chắn sẽ còn tiếp diễn.
Trung tâm đào tạo bóng đá PVF đã chính thức bổ nhiệm danh thủ bóng đá thế giới.
Ryan Giggs, đội trưởng huyền thoại của câu lạc bộ Manchester United, vào vị trí giám đốc bóng đá của trung tâm.
Và đây là thông tin Quỹ Đầu tư và Phát triển Tài năng bóng đá Việt Nam PVF thuộc tập đoàn Vingroup đưa ra vào chiều qua tại lễ khánh thành Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ có quy mô hàng đầu Đông Nam Á tại Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Và đây là sự kiện có tính chất bước ngoặt nhằm đưa PVF lên một tầm cao mới với những thay đổi đột phá về chất lượng đào tạo, hướng đến mục tiêu là đạt đẳng cấp quốc tế cho bóng đá Việt Nam trong tương lai.
Đồng hành với danh thủ Ryan Giggs tại PVF là cựu tiền vệ tài hoa Paul Scholes, một trong những trụ cột của câu lạc bộ Manchester United.
Đây là một trong chiến lược vận hành của PVF hướng đến các tiêu chuẩn của nền bóng đá thế giới, cũng như giúp cho PVF đạt được mục tiêu đó là đào tạo ra những nhân tố có thể góp sức giúp đội tuyển quốc gia Việt Nam giành vé dự World Cup 2022.
Trung tâm đào tạo bóng đá PVF tại Hưng Yên có tổng diện tích gần 22 hectare, được xây dựng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Gồm hệ thống sân tập và sân thi đấu hiện đại, tổ hợp khoa học thể thao và chăm sóc sức khỏe chuyên biệt, hệ thống ký túc xá tiện nghi.
Trong đó hệ thống sân gồm 7 sân với trọng tâm là sân thi đấu chính, quy mô là 3.600 chỗ ngồi, được đảm bảo những điều kiện thi đấu tốt nhất cho các giải đấu lớn.
Mục tiêu của PVF đó là cung cấp cho bóng đá Việt Nam các thế hệ cầu thủ trẻ nhiệt huyết, có đạo đức, có tri thức, văn hóa với thể lực và chuyên môn đạt chuẩn thế giới.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới trên INTV và tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm qua những vấn đề đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, bên hành lang Quốc hội vào sáng ngày 20 tháng 11, Thiếu tướng Sùng Thìn Cò, Ủy viên Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội có những chia sẻ xung quanh về luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Theo Thiếu tướng Sùng Thìn Cò, kê khai tài sản là một vấn đề.
Nhưng kê khai xong thì cơ quan chuyên môn phải có trách nhiệm thẩm định lại.
Đồng thời, kê khai đó phải được xác minh ở địa phương mà cán bộ đó cư trú hay cơ quan mà cán bộ đó làm việc, xem kê khai đó đúng hay chưa thì mới chính xác.
Tài sản bất minh thì có nhiều vấn đề, mất nhiều thời gian vì quá trình điều tra xác minh và kết luận về một con người là không hề đơn giản bởi còn liên quan đến sinh mệnh chính trị, nghề nghiệp.
Lý giải về thực tế việc thu hồi tài sản tham nhũng, tiêu cực là rất nhỏ so với vi phạm.
Thiếu tướng Sùng Thìn Cò cho rằng chủ yếu là do chúng ta chưa cương quyết, tài sản tham nhũng đâu có cánh mà bay được, nó chỉ nằm trong nhà, tài sản của người thân, họ hàng, thân quen của những người tham nhũng chứ không thể đi đâu được.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay thông tin, hiện nay nhiều doanh nghiệp đã giải thể, phá sản hoặc cơ quan thuế đã chuyển sang cơ quan chức năng khác để khởi tố, nhưng số nợ thuế thì vẫn ngày càng phình to là thực tế đang diễn ra trong thời gian vừa qua.
Báo cáo mới nhất của cơ quan thuế cho thấy tổng số nợ thuế đến thời điểm ngày 30 tháng 9 năm 2017 là 73.930 tỷ đồng.
Đáng chú ý, số tiền nợ không có khả năng thu hồi của người nộp thuế đã chết, mất tích, mất năng lực hành vi dân sự liên quan đến trách nhiệm hình sự, đã tự giải thể, phá sản, ngừng nghỉ và bỏ địa chỉ kinh doanh là hơn 28.000 tỷ đồng, chiếm tỷ trọng tới 38,2% tổng số tiền thuế nợ.
Nguyên nhân khiến cho các khoản nợ không có khả năng thu hồi tăng cao là do trong những năm vừa qua, nền kinh tế thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng gặp khó khăn.
Một bộ phận doanh nghiệp làm ăn thua lỗ dẫn đến phá sản, tự ngừng kinh doanh, bỏ địa chỉ kinh doanh, không có khả năng thanh toán nợ thuế.
Chỉ 23% lao động Việt Nam có bằng cấp chứng chỉ, được hiểu là nhóm lao động có trình độ.
Hơn 70% số lao động không có chuyên môn là một lỗ hổng, một sự thiếu hụt.
Rất đáng lo ngại trong cơ cấu nhân lực Việt Nam hiện nay.
Vậy chúng ta nên chi 12.000 tỷ đồng đào tạo 9.000 tiến sĩ hay là dùng số tiền đó để đào tạo công nhân kỹ thuật là câu hỏi được phân tích trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Theo báo Lao động, việc hơn 70% nhân lực không có trình độ chuyên môn kỹ thuật so với các nước khác như Thái Lan 26%, Malaysia 3%, Singapore 1,3% là rất đáng báo động.
Và lao động qua đào tạo cần được bổ sung thêm.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là thay vì bổ sung.
Thêm 9.000 tiến sĩ, tại sao chúng ta không đầu tư cho nhóm nhân lực mà thị trường khát nhất hiện nay, đó là công nhân kỹ thuật?
Thực tế hiện nay vẫn có hàng trăm nghìn cử nhân thạc sĩ thất nghiệp, trong khi nhóm lao động có tay nghề bậc trung lại đắt như tôm tươi.
Việc chi hàng chục nghìn tỷ đồng để tăng cường cho nhóm nhân lực không trực tiếp sản xuất có thực sự cần thiết khi mà các trường nghề khát kinh phí nâng cao các trang thiết bị máy móc cho thực hành?
Và thị trường vẫn thiếu lao động có tay nghề.
Câu hỏi này xin nhường lại.
Lần đầu tiên được ra Hà Nội để giới thiệu nét văn hóa chợ nổi của quê hương.
Chị Thùy Trang ở thành phố Cần Thơ rất tự hào khi đem những đặc sản của vùng quê sông nước giới thiệu với đồng bào khu vực phía Bắc.
Đây cũng là cơ hội để chị được giao lưu, được hiểu hơn về văn hóa truyền thống của cộng đồng các dân tộc trong cả nước.
Lần đầu tiên ra tại thủ đô Hà Nội thì đến với cái làng các dân tộc, 54 dân tộc của anh em của mình.
Thì mình được tìm hiểu và biết được trong cái cộng đồng các dân tộc của mình thì cuộc sống của từng vùng miền của từng dân tộc.
Bản thân tôi thì thấy sự gắn bó đoàn kết của các dân tộc anh em của chúng ta sống trên đất nước Việt Nam của mình.
Thì những cái sản vật của mình muốn đem đến cho những cái đồng bào dân tộc khác hiểu được về cái cuộc sống của cái người dân ở Cái Răng của mình.
Không gian chợ nổi với gần 20 chiếc ghe thuyền lớn bé cùng tụ họp lại trao đổi hàng hóa.
Đã khắc họa rõ nét cuộc sống bình dị nhưng mang đậm hồn quê, sự phóng khoáng và đôn hậu của người dân miền Tây sông nước.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt giữa không gian chợ nổi Cái Răng, Cần Thơ.
Tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam. Và tại đây được bày bán rất nhiều các loại trái cây và ẩm thực do chính tay người dân miền Tây Nam Bộ làm ra.
Và không chỉ được thưởng thức các sản vật địa phương mà đồng bào dân tộc đến đây còn được nghe thưởng thức đờn ca tài tử Nam Bộ.
Với cộng đồng các dân tộc về với ngôi nhà chung thì đây thực sự là một trải nghiệm thú vị.
Miền Tây quê hương ai về ai nhớ ai thương, vừa qua Long An chớ đào hương lúa còn vương. Tiền Giang Mỹ Tho Cái. Chúng tôi thấy cũng cái không khí rất là vui vẻ và cảm nhận được những cái nét văn hóa của từng vùng miền.
Đặc biệt là các cô bán hàng ở vùng chợ nổi.
Chúng tôi thấy rằng những cái hoạt động như thế thì nó rất là bổ ích, lý thú cho các gia đình đến chơi trong những buổi ngày nghỉ như thế này.
Các sản phẩm địa phương thì rất là phong phú và.

chúng tôi đưa ra đây thì rất là tươi và đa dạng
Rất là tươi khi mà.
Mình đi trên cái trận hồ Cái Răng rất là tươi mới.
Khi mà được giao lưu với cả các cái đồng bào dân tộc ở đây thì mình cảm thấy nó có cái tinh thần nó đoàn kết và gắn bó dân tộc hơn rất là nhiều.
Trong không khí ấm áp, đoàn kết của cộng đồng 54 dân tộc anh em.